Tại cuộc họp chiều nay của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung vừa đồng ý với đề xuất của UBND quận Đống Đa.
Về việc cho phép gỡ bỏ lệnh phong tỏa bệnh viện Bạch Mai vào ngày 12 tháng 4.
Phát biểu tại buổi họp Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 thành phố Hà Nội, ông Võ Nguyên Phong.
Chủ tịch UBND quận Đống Đa cho biết, tối ngày 9 tháng 4 có 397 nhân viên y tế bệnh viện Bạch Mai.
Được về nhà nhưng vẫn tiếp tục cách ly theo dõi sức khỏe theo quy định.
Đến Chủ nhật ngày 12 tháng 4, Bệnh viện Bạch Mai đủ 14 ngày cách ly.
Trên cơ sở thực tiễn và đề nghị của bệnh viện, quận đề xuất xin gỡ bỏ phong tỏa.
Để bệnh viện tiếp tục khám chữa bệnh bình thường.
Trước đề xuất này, Chủ tịch UBND tp Hà Nội chỉ đạo đồng ý với đề xuất của quận Đống Đa.
Gỡ lệnh phong tỏa bệnh viện Bạch Mai để bệnh viện này trở lại khám chữa bệnh bình thường từ ngày 12 tháng 4.
Tuy nhiên, Bệnh viện Bạch Mai phải quán triệt việc tổ chức kiểm soát chặt chẽ người ra vào Bệnh viện Bạch Mai.
Theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế.